Tối ngày 10 tháng 2, tức ngày 14 tháng Giêng năm Đinh Dậu, tỉnh Hà Nam đã long trọng tổ chức đón nhận bằng ghi danh di sản văn hóa phi vật thể quốc gia lễ hội đền Trần Thương và lễ phát lương Đức Thánh Trần. Dự lễ có Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh cùng lãnh đạo các bộ ngành trung ương, lãnh đạo tỉnh Hà Nam, các sở ban ngành cùng đông đảo nhân dân và du khách thập phương. Lễ phát lương được tổ chức vào đúng giờ Tý ngày rằm tháng Giêng tại đền Trần Thương, xã Nhân Đạo, huyện Lý Nhân, nơi Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn chọn làm kho lương, cung cấp lương thảo cho quân đội trong các cuộc kháng chiến chống.
lễ phát lương đức thánh trần thương
Là một trong những lễ hội lớn đầu năm của tỉnh Hà Nam, được tổ chức và tưởng nhớ công lao to lớn của quốc công tiết chế Hưng Đạo Đại Vương Trần Quốc Tuấn, đồng thời tuyên truyền giáo dục truyền thống yêu nước chống giặc ngoại xâm của ông cha ta, động viên nhân dân bước vào năm mới hăng say lao động, học tập và công tác.
Năm nay du khách về với lễ hội tăng hơn các năm trước, Công an tỉnh Hà Nam đã xây dựng phương án bảo đảm an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội, phòng chống cháy nổ, an toàn giao thông trên các tuyến đường.